Thông tin từ Bộ Y tế cho biết là tính từ 18 h ngày 3 tháng 6 đến 6 h sáng ngày 4 tháng 6.
Việt Nam có thêm 52 ca mắc COVID-19 mới trong nước.
Bao gồm tại các tỉnh Bắc Giang, Bắc Ninh, Hà Nội và Thái Bình.
Như vậy, tính đến 6 giờ sáng nay, Việt Nam có tổng cộng 6.577 ca ghi nhận trong nước.
Và 1.538 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 5.007 ca.